Thưa quý vị, nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 80 năm ra đời đề cương về văn hóa Việt Nam.
Sáng nay, ngày 27 tháng 2, Hội thảo 80 năm đề cương về văn hóa Việt Nam từ năm 1943 đến năm 2000.
Khởi nguồn và động lực phát triển đã diễn ra tại Hà Nội.
Đây là hội thảo khoa học cấp quốc gia được bốn cơ quan là Ban Tuyên giáo Trung ương.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội đồng Lý luận Trung ương và Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức.
Hội thảo có sự tham dự của các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương. Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trần Hồng Hà, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng đại diện các cơ quan ban ngành trung ương và địa phương.
Hội thảo diễn ra với hình thức trực tiếp và trực tuyến tới 63 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Hội thảo tập trung vào hai nội dung chính, giá trị lý luận và thực tiễn của đề cương về văn hóa Việt Nam.
Văn hóa con người Việt Nam, nền tảng tinh thần, động lực phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Ban tổ chức đã nhận được một báo cáo trung tâm và 175 báo cáo.
Luận của các cơ quan tổ chức, các cá nhân, nhà quản lý, nhà khoa học.
Và những người trực tiếp làm công tác văn hóa nghệ thuật của cả nước.
Suốt 80 năm qua, sự ra đời của bản đề cương văn hóa do cố Tổng Bí thư Trường Chinh khởi xướng. Văn nghệ sĩ là chiến sĩ trên mặt trận ấy.
Cho thấy lần đầu tiên có một bản đề cương mang tính cương lĩnh, xác định con đường phát triển.
Của văn hóa Việt Nam với nền tảng chặt chẽ, hệ thống và các nguyên tắc hành động cụ thể.
Đây là bản đề cương đã tạo ra một sự khởi động, đột phá cho sự phát triển của văn hóa Việt Nam.
Ngày nay chúng ta càng thấy được sự cần thiết phải kế thừa và phát huy những giá trị tích cực.
Tốt đẹp của nền văn hóa dân tộc, vừa đẩy mạnh giao lưu, tiếp biến, tiếp thu.
Có chọn lọc tinh hoa văn hóa nhân loại, khẳng định bản sắc và bản lĩnh của dân tộc Việt Nam.
Trong quá trình hội nhập quốc tế.
Khởi nguồn từ tư tưởng nghệ thuật vị nhân sinh của bản đề cương.
Ngày nay, Đảng ta đã hình thành quan điểm phát triển con người phải được đặt vào vị trí trung tâm và là mục.
Tiêu của quá trình phát triển văn hóa.
Nền văn hóa mà chúng ta đang xây dựng là nền văn hóa của nhân dân.
Nhân dân vừa là chủ thể sáng tạo, trao truyền, đồng thời cũng là chủ.
Thể thụ hưởng những giá trị của nền văn hóa ấy. Chuyên đề của Trung.
Phát biểu tại hội thảo, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng khẳng định.
Đầu tư cho văn hóa một cách khoa học hợp lý chính là đầu tư cho sự phát triển.
Đầu tư cho tương lai hội nhập mang tính bền vững hơn của đất nước.
Bộ trưởng đề xuất một số giải pháp cải thiện thể chế, hoàn thiện chính sách hiện hành như bổ sung.
Lĩnh hội văn hóa trong nhóm ngành nghề ưu đãi đầu tư vào nhóm lĩnh vực được áp dụng đầu tư theo.
Phương thức đối tác công tư, sửa đổi bổ sung một số điều của luật thuế thu nhập doanh nghiệp theo.
Hướng bổ sung các khoản chi tài trợ cho văn hóa thể thao được trừ khi xác định thu nhập chịu thuế.
Có chính sách phù hợp tại luật quản lý sử dụng tài sản công nhằm phát huy, sử dụng có hiệu quả.
Tài sản kết cấu hạ tầng, thiết chế văn hóa, tài sản đặc thù của văn hóa.
Ngoài ra, Bộ trưởng Nguyễn Văn Hùng cũng nêu kiến nghị liên quan đến việc triển khai chương trình.
Mục tiêu quốc gia về văn hóa, chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, xây dựng bộ chỉ số quốc gia về phát triển văn hóa.
Hoàn thiện các chính sách văn hóa đối ngoại, phát triển nguồn nhân lực trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.

Thảo luận bàn tròn về tư tưởng của cố Tổng Bí thư Trường Chinh, giá trị to lớn của đề cương về văn hóa Việt Nam.
Sự tiếp bước của các nghệ sĩ trong mạch nguồn lịch sử với công tác nâng cao hiệu quả của văn hóa văn nghệ.
Trong xây dựng văn hóa con người để văn hóa trở thành nguồn lực nội sinh xây dựng đất nước phát triển bền vững.
Cũng trong sáng nay, trước khi diễn ra lễ khai mạc hội thảo, các đại biểu đã cùng cắt băng khai mạc triển lãm ảnh.
kỷ niệm tám mươi năm đề cương về văn hóa việt nam một nghìn chín trăm bốn mươi ba hai nghìn hai mươi ba
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban tháng 2 năm 2023.
Và tổng kết cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả công tác công an tháng 2 năm hai nghìn.
Kết quả thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Cho thấy công an các đơn vị địa phương đã ra quân quyết liệt, triển khai đồng bộ các kế hoạch.
Biện pháp tấn công chấn áp tội phạm, góp phần kéo giảm tội phạm, bảo đảm tốt an ninh trật tự.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết an lành.
Công an các đơn vị địa phương đã tập trung tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nhiều chủ trương, giải pháp bảo đảm an ninh quốc gia, lợi ích của Việt Nam.
Quyết liệt đấu tranh, ngăn chặn, vô hiệu hóa hoạt động của các tổ chức phản động, chống đối.
Đã tập trung thực hiện hiệu quả các biện pháp kiềm chế, kéo giảm tội phạm.
Trong tháng 2, hầu hết các loại tội phạm đều giảm.
Tiến độ điều tra các vụ án kinh tế, tham nhũng do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực theo dõi, chỉ đạo tiếp tục được đẩy nhanh, tỷ lệ tiếp nhận và giải quyết dịch vụ công trực tuyến được nâng cao hơn.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận, tập trung đánh giá toàn diện kết quả các mặt công tác.
Làm rõ những vấn đề còn tồn tại, hạn chế, chỉ ra nguyên nhân trong lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức triển khai thực hiện các kế hoạch, chương trình, mệnh lệnh chỉ đạo của Bộ.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu.
Công an các đơn vị địa phương phát huy những kết quả đạt được, tiếp tục nâng cao chất lượng công tác điều tra cơ bản.
Làm tốt công tác tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm, nắm chắc tình hình ngay từ đầu, giải quyết vụ việc ngay từ khi mới nảy sinh.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị để nâng cao công tác phòng chống tội phạm.
Trong đó tập trung công tác phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội, lấy phòng ngừa là chính.
Tiếp tục giả soát, đẩy nhanh triển khai các phần việc của Bộ Công an trong đề án 06.
Kết luận hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận.
Biểu dương và chúc mừng những thành tích, chiến công mà công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt, nhiều đơn vị làm xuyên Tết, nhiều đơn vị cá nhân đến nay vẫn chưa được nghỉ Tết.
Bám sát mặt đường hay tiến độ các hoạt động điều tra về việc tổ chức nhiều hoạt động đối ngoại.
Đặc biệt là hoạt động cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ kịp thời, hiệu quả đã tạo sức lan tỏa.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho rằng bên cạnh việc xử lý sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước vừa qua được dư luận đánh giá cao khi ra quân xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Đã kéo giảm vi phạm về giao thông, tạo được nề nếp và hình ảnh đã uống rượu bia thì không lái xe, dần đi vào tự giác trong dân.
Nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an nhân dân dũng cảm, không quản ngại khó khăn, gian khổ, hiểm nguy.
Tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, làm nhiều việc tốt giúp đỡ nhân dân.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương khắc phục triệt để những tồn tại hạn chế đã được chỉ ra tại hội nghị.
Tập trung triển khai các đề án, nhiệm vụ Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an.
Đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đồng chí Bộ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt các giải pháp công tác phòng ngừa.
Đấu tranh chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, tránh tình trạng dồn sức trong cao điểm, sau đó có tư tưởng xuống sức, xả hơi.
Làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương, các giải pháp phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong công tác phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, ra soát nắm và giải quyết các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, không để các mâu thuẫn phát sinh tội phạm.
Cùng với đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phòng ngừa tội phạm, làm tốt công tác phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tạo thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, Bộ trưởng đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông và các đơn vị liên quan, giám đốc công an các địa phương có biện pháp phát hiện.
Xử lý và gắn trách nhiệm đối với thủ trưởng đơn vị cảnh sát giao thông, công an cấp huyện nếu để xảy ra sai phạm, tăng cường các giải pháp phòng ngừa tai nạn giao thông.
Kiên quyết xử lý vi phạm về nồng độ cồn và các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông nhằm nâng cao ý thức tự giác của người dân khi tham gia giao thông.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tăng cường đẩy mạnh triển khai thực hiện đề án 06, nâng cao năng lực hoạt động, xử lý của Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an và các hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính.
Đáp ứng yêu cầu cung cấp dịch vụ công trực tuyến, đẩy mạnh công tác tuyên truyền về hoạt động của lực lượng công an, đặc biệt là công an xã.

Với những nỗ lực cố gắng của các cán bộ y tế, công tác chăm sóc sức khỏe cho can phạm nhân tại trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam luôn được bảo đảm, tạo điều kiện thuận lợi giúp các can phạm nhân ổn định sức khỏe, tích cực cải tạo.
Dù luôn phải đối mặt, gặp nhiều khó khăn áp lực, nhưng đội ngũ y bác sĩ điều dưỡng trại tạm giam Công an Hà Nam vẫn luôn giữ ý chí vững vàng trên trận tuyến thầm lặng của người thầy thuốc công an nhân dân.
Góp phần hướng thiện, giúp đỡ những mảnh đời lầm lỡ có cơ hội trở về tái hòa nhập với cuộc sống cộng đồng.